Theo dự kiến, Bộ Công an sẽ cấp thẻ căn cước công dân có gắn chip từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Tại Hà Nội thì người dân có thể làm thẻ căn cước công dân gắn chip theo cấp phường thay vì cấp quận như trước đây.
Các phường dự kiến sẽ cấp thẻ căn cước công dân gắn chip cho người dân liên tiếp các ngày trong tuần.
Thời gian tiếp nhận hồ sơ tăng lên từ 10 giờ thay vì chỉ 8 giờ theo giờ hành chính.
Trường hợp cấp thẻ căn cước tại chỗ ở vì lý do đặc biệt như người già, gia đình chính sách.
Người ốm đau bệnh tật, chính quyền địa phương sẽ tổng hợp và lên danh sách đề xuất với công an cấp quận.
Vật tư được dự trù cho cấp thẻ đầu tiên này sẽ đủ để cấp cho khoảng 2,5 triệu người.